Năng lực cạnh tranh. Đấy là cái bước tiến lớn nhất trong tất cả 141 nền kinh tế. Và tôi nghĩ đấy là những các cái bước tiến được thế giới công nhận và chúng ta thấy rất là trân trọng.
Dĩ nhiên chúng ta phải nhìn thẳng vào sự thật và thấy rằng còn rất nhiều yếu kém.
Tôi muốn nhấn mạnh là chúng ta đang tiếp tục tụt hậu so với nhiều nước trong khu vực về mặt GDP, tức là cái khoảng cách về GDP bình quân đầu người của họ đối với chúng ta đang còn mở rộng.
Thứ hai nữa tức là chúng ta có nỗ lực về chống tham nhũng, thế nhưng những vấn đề về tham nhũng trong xã hội của chúng ta hiện nay vẫn đang là một cái điều quan tâm rất lớn của các doanh nghiệp và của quần chúng.
Để nói về đổi mới thì chúng ta phải nhìn lại một chút thời kỳ đầu đổi mới. Biết bao nhiêu khó khăn, sự bao vây cấm vận của các thế lực thù địch, rồi là cái hậu quả nặng nề của chiến tranh để lại.
Nhưng mà chúng ta đã kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Chúng ta đã vượt qua được rất nhiều khó khăn và chúng ta có được cái thành tựu này là vì chúng ta giữ vững được cái mục tiêu đấy, giữ vững được mục tiêu đấy và phải nói là sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Đây là một ý đồng chí Tổng Bí thư nhấn rất mạnh trong cái nhiệm kỳ vừa rồi.
Đồng chí nói là hàng tháng bây giờ các đồng chí lãnh đạo chủ chốt là đều có họp lại với nhau một lần vào cái tuần đầu tiên để xem xét lại toàn bộ công việc.
Cái vấn đề này, điều này trước đây hầu như không có.
Nhưng gần đây các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội đã làm cái việc đấy.
Và sự vào cuộc đồng bộ của các cấp các ngành đồng bộ hơn, quyết liệt hơn.
Và chính cái công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng, công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng mang lại những kết quả có thể nói là đáng mừng.
Nó tạo ra một cái niềm tin, một khí thế mới để chúng ta đạt được cái thành tựu như hôm nay.
Chúng ta thấy rằng trước đổi mới thì chúng ta muốn làm bạn với các nước.
Sau đó là chúng ta Việt Nam là bạn với các nước.
Và bây giờ chúng ta không những là bạn với các nước mà chúng ta là đối tác tin cậy.
Như vậy là trong mối quan.
Hệ với quốc tế chúng ta từng bước có bước tiến rất là rõ.
Những cái bước tiến, những cái thành tựu mà chúng ta đạt được thì đã rất là rõ rồi.
Bây giờ xin các vị khách có thể nói rất ngắn gọn thêm về những cái bài học mà chúng ta rút ra được để có thể là chúng ta tiếp tục đổi mới tốt hơn.
Thực hiện các cái chính sách cương lĩnh của Đảng tốt hơn trong thời gian tới.
Tôi nghĩ là bài học đầu tiên đó là chúng ta đã phát huy được động lực rất là mạnh mẽ của toàn dân.
Điểm thứ hai tôi nghĩ rằng là.
Rất quan trọng là chúng ta đã nhận thức rõ cách mạng công nghiệp, khoa học công nghệ là một cái động lực rất là quan trọng.
Đấy là những cái vấn đề mà có lẽ rằng là trong thời gian sắp tới đây khi chúng ta thảo luận thì chúng ta đóng góp cụ thể thêm.
Để có thể làm cho cái nội dung và các cái quyết định của Đảng nó đáp ứng kịp thời những các cái thách thức mà chúng ta đang phải đối mặt.
Dạ vâng, các bài học rất là quan trọng.
Xin mời nhà báo Bắc Văn bổ sung thêm. Tôi cũng.
Rất đồng tình với ý kiến của tiến sĩ Lê Đăng Doanh.
Cái bài học đầu tiên là chúng ta phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Mà đấy là điều mà đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước không phải nói trong cái hội nghị lần này.
Mà nhiều hội nghị, nhiều nơi khi đi làm việc với địa phương, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước vẫn nhắc cái câu nói của Bác Hồ.
Đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, đại thành công, đại thành công.
Cái bài học phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc chúng ta làm rất tốt trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Và tôi nghĩ rằng trong thời kỳ xây dựng đất nước, trong thực hiện đường lối đổi mới, chúng ta vẫn phát huy tốt cái bài học đó.
Dạ vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn, hội nghị lần này, Ban chấp hành Trung ương Đảng đã thảo luận cho ý kiến về báo cáo tình hình kinh tế xã hội năm 2019.
Và cũng đã khẳng định những kết quả thành tích đạt được trong năm 2019.
Và đã tạo đà và là động lực mới, khí thế mới cho việc hoàn thành các mục tiêu.
Nhiệm vụ đề ra cho năm 2020 và 5 năm tiếp theo.
Mời quý vị và các bạn theo dõi tổng hợp của phóng viên chúng tôi sau đây.
Sau 6 ngày làm việc khẩn trương, dân chủ với tinh thần trách nhiệm cao.
Hội nghị lần thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã thành công tốt đẹp, hoàn thành toàn bộ chương trình đề ra.
về kinh tế xã hội ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Ban Chấp hành Trung ương nhất trí cho rằng trong 9 tháng đầu năm 2000.
Nhờ có sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Kinh tế xã hội nước ta tiếp tục có những chuyển biến tích cực, toàn diện trên các lĩnh vực.
Nổi bật là tốc độ tăng trưởng tiếp tục duy trì ở mức cao, ước đạt trên 6,8.
Đưa nước ta vào thuộc nhóm các nước có mức tăng trưởng cao nhất trong khu vực và trên thế giới.
Quy mô GDP ước đạt hơn 266 tỷ đô la Mỹ, bình quân đạt gần 2.800 đô la Mỹ.
Chất lượng tăng trưởng được cải thiện, kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định.
Lạm phát được kiểm soát ở mức thấp hơn nhiều so với mục tiêu Quốc hội đề ra.
Đầu tư xã hội, năng lực sản xuất kinh doanh cũng tăng mạnh.
Các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được bảo đảm.
Kỷ luật, kỷ cương tài chính, ngân sách nhà nước được tăng cường.
Bội chi ngân sách ở mức 3,4% GDP, nợ công giảm mạnh xuống mức 55% GDP.
Và ngày càng thấp xa hơn mức trần do Quốc hội quy định.
Thị trường tiền tệ ổn định, cán cân thanh toán quốc tế được cải thiện.
Dự trữ ngoại hối tiếp tục tăng cao, đạt trên 70 tỷ đô la Mỹ.
Xuất khẩu ước tăng khoảng 8% so với năm 2017.
Các lĩnh vực văn hóa xã hội được quan tâm đầu tư phát triển.
Đạt được nhiều kết quả quan trọng, góp phần tích cực vào việc duy trì ổn định chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân.
Cũng tại hội nghị này, sau khi xem xét các tờ trình của Bộ Chính trị, Ban.
Trung ương đã bầu bổ sung 4 ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Nhằm tăng cường hơn nữa sức mạnh của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với đồng chí Nguyễn Bắc Son và đồng chí Trương Minh Tuấn.
Vâng, như ta thấy là những cái đánh giá của Hội nghị Trung ương lần này về tình hình kinh tế.
Xã hội và ngân sách nhà nước có những cái tín hiệu rất là tích cực.
Thưa tiến sĩ Lê Đăng Doanh là một cái người mà nghiên cứu.
Cũng như là theo dõi cái sự phát triển kinh tế của chúng ta trong nhiều năm qua.
Ông có thể cho biết là những cái khó khăn mà Hội nghị Trung ương đã đưa ra tại.
Về những cái thách thức, về những cái vấn đề mà.

Là tình hình kinh tế thế giới đã có những bất ổn định rất lớn. Chiến tranh thương mại đối đầu giữa Mỹ và Trung Quốc đã diễn ra.
và đã đem lại những các tình hình kinh tế thế giới đã có những bất ổn định rất lớn chến tranh thương mại đối đầu giữa mỹ và trung quốc đã diễn ra
Trong tình hình đó thì chúng ta vẫn tiếp tục đạt được cái kết quả.
Có lẽ năm nay là toàn bộ 12 chỉ tiêu của kế hoạch năm 2019 đều sẽ đạt được.
Và sẽ có khoảng 4 cho đến 6 chỉ tiêu sẽ vượt mức và cái tốc độ tăng trưởng của GDP có thể đạt được trên 7%.
Đấy là những các cái thành tựu nếu như mà chúng ta thấy là các nước xung quanh đều là có tốc độ tăng trưởng giảm sút.
Và có rất nhiều khó khăn. Kinh tế Trung Quốc là giảm sút rất nghiêm trọng và có những các cái thay đổi rất lớn.
Thế nhưng mà chúng ta vẫn trụ vững và vẫn là đẩy mạnh được cái quá trình hội nhập của chúng ta.
Thứ hai nữa là chúng ta đã thực hiện đúng, nghiêm túc cái hiệp định thương mại CPTPP năm.
Và chúng ta lập tức đã có là nâng cao được cái xuất khẩu.
Tuy vậy tôi cũng phải xin lưu ý là việc thực hiện cái hiệp định này.
Sẽ đem lại cho chúng ta là rất nhiều thách thức.
Thí dụ như nếu như mà có cơ quan này cơ quan kia mà thực hiện không chính xác những các cái cam kết.
Rất có thể là các cái doanh nghiệp trong CPTPP nó sẽ kiện, và lúc bây giờ cái quá trình kiện tụng sẽ trở nên phức tạp.
Và chúng ta phải chuẩn bị để mà đối phó đối với lại những các cái tình hình như thế.
Và điểm cuối cùng tôi muốn nhấn mạnh, tức là cái năng lực, cái sự cạnh tranh trở nên vô cùng gay gắt.
Là các doanh nghiệp của chúng ta, nông dân của chúng ta.
Sẽ có một cái bước nhảy vọt trong cái sự quản trị cũng như là trong cái việc kinh doanh của chúng ta.
Tôi nghĩ rằng về mặt đó, năm 2019 thực sự là một năm đánh dấu một bước phát triển là rất đáng trân trọng.
Của nền kinh tế, của doanh nghiệp và của nông nghiệp Việt Nam.
Dạ vâng, xin cảm ơn.
Nhà báo Bá Văn có bổ sung gì thêm ạ?
Tôi rất đồng tình với tiến sĩ Lê Đăng Doanh khi đánh giá về tình hình kinh tế xã hội năm 2000.
Thì trong cái bức tranh nhiều cái màu sáng như thế.
Trung ương vẫn nhìn thẳng vào sự thật và nói rõ những vấn đề đang đặt ra.
Và tôi đặc biệt lưu ý cái vấn đề là cái mối quan hệ giữa phát triển kinh tế với lại phát triển văn hóa xã hội.
Làm sao cho nó hài hòa, nó đồng bộ.
Chúng ta không phải chỉ có mục tiêu phát triển kinh tế.
Thì rõ ràng là trong khi kinh tế phát triển thì có nhiều vấn đề xã hội.
Nhất là đạo đức có những biểu hiện xuống cấp.
Thì đây là vấn đề cần lưu ý.
Rồi trong khi chúng ta phát triển kinh tế, kêu gọi đầu tư.
Nhưng vấn đề bảo đảm vệ sinh môi trường thì lại đang là vấn đề bức xúc đặt ra.
Đấy thì sự kết hợp hài hòa giữa phát triển và ổn định, giữa phát triển nhanh và bền vững.
Giữa phát triển kinh tế với văn hóa xã hội, giữa bảo đảm hòa bình ổn định với lại giữ vững độc lập chủ quyền.
Là những vấn đề thường xuyên đặt ra.
Và bao giờ Trung ương cũng chú ý cả hai mặt của vấn đề như vậy.
Vâng, và như chúng ta thấy là trong cái hội nghị lần thứ 11 lần này ấy,
Thì cái vấn đề.
Liên quan đến giữ gìn cái kỷ cương, kỷ luật, sự trong sáng của Đảng cũng đã được bàn thảo.
Và chúng ta thấy cái minh chứng ở đây là hai vị lãnh đạo cao cấp của Đảng đã bị khai trừ ra khỏi Đảng.
Và từ đầu nhiệm kỳ khóa 12 đến nay là chúng ta thấy có đến 70 các đồng chí lãnh đạo cao cấp đã bị kỷ luật.
Thì nó có ý nghĩa như thế nào cho cái việc chuẩn bị về nhân sự?
Cũng như là cái việc chuẩn bị của công tác đại hội lần thứ 13 sắp tới.
Cái số cán bộ cao cấp bị kỷ luật là cao nhất từ trước đến nay.
Chứng tỏ một cái quyết tâm rất là mạnh mẽ của lãnh đạo cấp cao.
Trong cái việc là bảo đảm cái sự trong sạch, kỷ luật, kỷ cương và chống tham nhũng.
Đấy là một cái tín hiệu mà được nhân dân đang rất là hoan nghênh.

Bước đi đó cũng giúp làm cho là tất cả những các cái người nào mà.
Có những động cơ không trong sáng sẽ phải là hết sức là chuẩn bị.
Phải có cái sự là xem xét một cách kỹ lưỡng.
Và trước hội nghị trung ương thì đồng chí Tổng Bí thư cũng đã có ký một cái nghị quyết của Bộ Chính trị.
quy định hai trăm linh năm
205. Vâng, quy định 205.
Kiểm soát quyền lực trong chạy chức chạy quyền trong công tác cán bộ.
Thì đấy là một cái bước cũng chưa từng có của chúng ta từ trước đến nay.
Chứng tỏ rằng Đảng của chúng ta thực sự cầu thị, gắn bó với người dân.

Từ người dân và của xã hội và biến thành những các cái hành động cụ thể.
Tôi nghĩ rằng sắp tới đây thì chúng ta phải tiếp tục thực hiện.
Bởi vì cái gọi là tham nhũng vặt hiện nay đang gây ra những các cái chi phí về thời gian và tiền bạc khá lớn cho doanh nghiệp.
Và đang làm giảm cái mức là cái năng lực cạnh tranh của chúng ta.
Có thể nói về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, đấu tranh phòng chống tham nhũng là một cái điểm nhấn trong cái nhiệm kỳ vừa rồi.
Nhiệm kỳ vừa rồi chúng ta làm được rất nhiều việc.
Lòng tin của nhân dân đối với Đảng được nâng lên là chính chúng ta thực hiện tốt cái nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Thực ra thì khóa 11 chúng ta cũng có một cái nghị quyết về xây dựng chỉnh đốn Đảng, cũng nghị quyết Trung ương 4.
Nhưng cái nhiệm kỳ vừa rồi chúng ta làm nhiều cái nó bài bản hơn, nó rõ nét hơn.
Nhìn vào con số là 70 cán bộ cấp cao diện trung ương quản lý bị kỷ luật.
Trong đấy có một ủy viên Bộ Chính trị, nhiều ủy viên Trung ương.
Tướng lĩnh thì có lẽ là cái điều đấy chưa có trong lịch sử. Chưa có trong lịch sử.
Nếu như trước đây chúng ta xử lý và công khai kỷ luật một cán bộ cấp cao thì rất hiếm.
Thì cái điều đấy bây giờ nó trở nên rất bình thường và chúng ta cho rằng đấy là công việc bình thường của Đảng.
Muốn Đảng trong sạch vững mạnh thì chúng ta phải xử lý những cán bộ vi phạm.
Thì trong xây dựng chỉnh đốn Đảng, chúng ta để ý nhiều đến vấn đề xử lý cán bộ.
Nhưng rõ ràng trong cái chỉ đạo của trung ương không phải chỉ có như thế.
Mà bao giờ cũng tạo ra một cái môi trường, một cái khí thế, một cái động lực để tạo niềm tin cho các hoạt động công tác.
Nhưng đồng thời với đó là kiên quyết xử lý.
Chứ là bao giờ chúng ta kết hợp giữa xây và chống.
Cho nên trong cái nhiệm kỳ vừa rồi thì ngoài cái nghị quyết Trung 7 về công tác cán bộ.
Chúng ta có rất nhiều nghị quyết khác để thúc đẩy làm việc của cán bộ.
Về cải cách chế độ tiền lương, về các quy định là Bộ Chính trị mới ban hành cái quy định 205.
Về kiểm soát quyền lực trong.
Công tác cán bộ và chống chạy chức chạy quyền.
Có thể nói đây là cái việc làm rất cần thiết.
Bởi vì lâu nay chúng ta chống tham nhũng.
Nhưng chạy chức chạy quyền trong công tác cán bộ chưa được ngăn chặn.
Và cái quyết định, cái quy định lần này nó là một cái công cụ có thể nói là sắc bén.
Đặc biệt là khi chúng ta đang chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp tiến đến đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thế cái việc mà thể hiện tốt các cái nghị quyết của Đảng.
Cũng như là việc thực hiện tốt các cái nghị quyết hội nghị trung ương lần này.
Thì nó sẽ tác động như thế nào?
Trong việc triển khai thực hiện các mục tiêu cũng như các nhiệm vụ đề ra cho năm hai nghìn.
Và cả nhiệm kỳ của khóa 12 lần này.
Tôi nghĩ rằng là đấy là những các cái định hướng rất cơ bản.
Từ trước đến nay thì người dân vẫn cứ hay nói là trên nóng dưới lạnh.
Tôi nghĩ rằng với cái tinh thần là đưa các văn kiện này ra.
Thì người dân sẽ tham gia một cách tích cực.
Và sẽ có những các cái đóng góp rất là thẳng thắn, sôi nổi.
Và chúng ta sẽ thấy rằng là.
Chúng ta sẽ có một cái bước tiến trong xin ý kiến toàn dân.
Và đại đoàn kết toàn dân.
Thứ hai nữa là một lần nữa tôi lại phải nhấn mạnh.
Là phải tiếp tục cải cách mạnh mẽ.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh.
Bởi vì với cái vị trí 67 trên 141 nước.
Thì chúng ta vẫn chỉ có hơn được Lào, Campuchia và Myanmar thôi.
Còn chúng ta kém tất cả các cái nước là ASEAN khác.
Và nhiều nước khác chúng ta kém rất xa.
Vì vậy cho nên chúng ta phải nỗ lực.
Để làm sao cho trong thời gian sắp tới đây.
Chúng ta bằng được các cái nước đó.
Và đó sẽ là những các cái bước nhảy vọt thêm 10 bậc, 20 bậc nữa.
Đấy là cái điều mà chúng ta cũng cần phải nhìn thẳng vào sự thật.
Để tránh là chúng ta là tự ru ngủ trong cái vòng nguyệt quế.
Khi mà thấy chúng ta có những các cái tiến bộ lớn.
Điểm thứ ba là tôi xin cảnh báo là.
Tình hình kinh tế thế giới năm 2020 sẽ rất khó khăn.
Quỹ tiền tệ quốc tế đã giảm cái mức dự báo tăng trưởng.
Của kinh tế toàn cầu.
Đòi hỏi chúng ta phải thực hiện nghị quyết 11.
Với một tinh thần rất là sáng tạo.
Rất là năng động.
Và thực sự cầu thị nhìn vào sự thật và diễn biến.
Để chúng ta có kịp thời điều chỉnh.
Tránh là trên nóng dưới lạnh.
Là chỉ ra nghị quyết thôi.
Mà những các cái chương trình hành động.
Là chúng ta chậm và kém hiệu quả.
Hội nghị 11 đã bàn rất nhiều vấn đề quan trọng.
Và trong quá trình hoàn thiện các dự thảo văn kiện.
Để trình đại hội 10.
Thì bây giờ chúng ta còn nhiều bước.
Còn nhiều khâu.
Tất cả những cái đó.
Là ý chí, là nguyện vọng, là quyết tâm của Đảng.
Nhưng như thế.
Nó cũng là ý chí, là nguyện vọng, là quyết tâm của nhân dân.
Thì tôi nghĩ rằng.
Chúng ta có thể tin tưởng.
Cái hội nghị vừa rồi.
Đã mang lại một niềm tin.
Và chính cái niềm tin ấy.
Sẽ tạo ra một cái động lực mới.
Một cái khí thế mới.
Một cái xung lực mới.
Để chúng ta hoàn thành.
Trước hết là nhiệm vụ.
Và chuẩn bị cho đại hội.
Các cấp và đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tôi tin tưởng là chúng ta sẽ thực hiện tốt.
Những cái kỳ vọng mà.
Trung ương đặt ra trong cái hội nghị 11 vừa rồi.
Thưa quý vị và các bạn.
Qua phân tích của hai vị khách mời.
Chúng ta có thể thấy.
Hội nghị Trung ương 11.
Là một minh chứng thể hiện sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Các văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 13.
Những thảo luận.
Đánh giá thành công và khó khăn.
Để nhằm đưa đất nước ta tiếp tục đổi mới và phát triển mạnh mẽ.
Bền vững hơn trong thời gian tới.
Bên cạnh đó.
Việc Trung ương tiếp tục thể hiện tinh thần kiên quyết.
Không có vùng cấm.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Cũng ngày càng củng cố niềm tin.
Và tình yêu quý trọng của nhân dân.
Là trong thời điểm cả nước.
Đang tích cực chuẩn bị.
Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đã dành thời gian đến thảo luận.
Tại trường quay của Truyền hình Nhân dân.
Hẹn lại quý vị và các bạn.
Trong khung giờ này tuần sau.